Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, nơi hầu như quanh năm nắng nóng và không thuận tiện cho các hoạt động giải trí ngoài trời.
Có một điểm đến mới đang thu hút được sự quan tâm của người dân và khách du lịch.
Đó là bảo tàng của các nghệ thuật ảo giác, còn được biết đến với cái tên bảo tàng Thấy nhưng đừng tin.
Cậu bé này trông chỉ bằng một nửa kích thước của cô bé phía đối diện.
Nhưng trong bối cảnh này, vẫn hai đứa trẻ đó, cô bé lại trông như người tí hon.
Đừng vội tin vào mắt của bạn, đây chỉ là hai trong số những ảo ảnh quang học bạn.
Bắt gặp tại bảo tàng ảo giác ở Dubai.
Với những trải nghiệm mà bảo tàng mang đến cho du khách, không chỉ trẻ em mà ngay cả người lớn cũng bị thu hút.
Điều đó thật tuyệt vời, mọi người đến đây khám phá, thả lỏng tâm hồn.
Sử dụng óc tưởng tượng để đoán xem điều gì đang diễn ra.
Trải nghiệm ở đây giúp ích cho não bộ của trẻ em luôn được tìm tòi những điều mới mẻ.
Kể từ khi bảo tàng mở cửa, các tài khoản Instagram của người dân Dubai tràn ngập những bức ảnh gây ảo giác.
Thách thức bộ não con người phải suy nghĩ.
Khác với những bảo tàng khác, khách tham quan được tương tác với các hiện vật và trò chơi lắp ghép tại bảo tàng độc nhất vô nhị này.
Cuối tuần qua, công ty khai mỏ DDM của Canada công bố tìm thấy viên kim cương vàng lớn nhất trong lịch sử Bắc Mỹ.
Viên kim cương có kích thước 34 x 55 mm, nặng 552 carat được phát hiện ở mỏ Diavik, phía bắc Canada hồi tháng 10.
Đây là viên kim cương lớn nhất từng được tìm thấy ở Bắc.
Mỹ từ trước đến nay. Đại diện của DDM nhận định viên kim cương lớn ngoài sức tưởng tượng.
Các vết mài mòn trên mặt đá cho thấy sự khắc nghiệt mà nó trải qua trong quá trình khai thác.
Viên kim cương còn nguyên vẹn là điều đáng kinh ngạc.
Công ty của Canada khẳng định viên kim cương sẽ được chế tác và hoàn thiện trước khi giao bán.
Giá trị của nó vẫn chưa được xác định.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.